Trong những nhóm tội phạm được Bộ Công an đặc biệt tập trung đấu tranh trong thời gian này đó là tội phạm tín dụng đen. Dưới nhiều vỏ bọc tinh vi, bẫy tín dụng đen được giăng ra đã đẩy không ít nạn nhân vào cảnh túng quẫn, thậm chí là vướng vào vòng lao lý mà vẫn không thể thoát.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Về hành vi cố ý gây thương tích. Cụ thể, trong thời gian sống với bố và bà nội, cháu Anh đã nhiều lần bị hai người đánh đập. Đến sáng ngày 2 tháng 7, khi thấy bà ngoại đi ngang qua nhà, cháu Anh đã chạy ra cầu cứu để được giải thoát. Theo công an huyện Chư Quynh, kết quả giám định, cháu Anh bị thương tích 11%. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, các đơn vị chức năng vừa tổ chức giải cứu thành công một công dân bị lừa sang Campuchia lao động đưa về Việt Nam an toàn.
Trước đó vào ngày 8 tháng 7, cơ quan công an nhận tin báo về trường hợp một nạn nhân bị lừa bán qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Muốn trở lại Việt Nam thì gia đình phải trả 84 triệu đồng tiền chuộc.
Sau khi nạn nhân trốn ra khỏi nơi bị nhốt thì bị các đối tượng truy đuổi gắt gao.
Đến trưa ngày 10 tháng 7, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công và đưa nạn nhân về Việt Nam an toàn.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang vừa phát hiện vụ vận chuyển động vật hoang dã qua biên giới, thu giữ một thuyền máy cùng 94 cá thể kỳ đà và động vật họ rùa.
Các đối tượng vận chuyển số cá thể động vật hoang dã trên đã lợi dụng đêm tối để bỏ trốn, để lại phương tiện và tang vật.
Thưa quý vị, vào ngày 24 tháng 7 vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 trên cổng thông tin điện tử.
Theo thống kê thì năm nay cả nước ghi nhận có rất nhiều các thủ khoa ở nhiều môn học khác nhau.
Vâng, điều gì đã làm nên những thành tích này của các em?
Đó chính là sự nỗ lực phấn đấu học tập trong suốt 12 năm rèn luyện trên ghế nhà trường.
Và để cùng chung niềm vui với những kết quả mà các em đã đạt được thì đông đảo cư dân mạng đã dành những lời chúc mừng và thán phục trước những thành tích của các thí sinh.
Mất 15 phút để đạt điểm 10 môn lịch sử và địa lý, hay với số điểm tuyệt đối với ba môn toán, lý, hóa.
Đây là điều đặc biệt về những thủ khoa kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Đông đảo cư dân mạng ngỡ ngàng trước trường hợp nhiều thí sinh đạt điểm tối đa như thế này.
Bởi lẽ, đề thi tốt nghiệp vốn có tính phân loại cao.
Để đạt tới mức độ làm bài như vậy, đòi hỏi kiến thức các bạn nắm thật vững.
Chưa kể, với câu hỏi khó để đạt 10 điểm, các sĩ tử cần liên hệ rộng và sâu hơn.
Trước những thành tích này, nhiều dân mạng đã bày tỏ sự phấn khởi, hân hoan và gửi những lời chúc mừng tới các em.
Chúc mừng thành tích của các cháu, chúc mừng gia đình đã có một đứa con ngoan cho giỏi.
Mong chờ của cha mẹ chỉ có vậy, chúc cháu thành đạt trong tương lai.
Nể phục mấy em thi tốt thật sự, chúc các em con đường sau này càng thêm thuận lợi.
Mong em phát huy khả năng của mình trong tương lai cho đất nước.
Qua kết quả mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố mới đây.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022, có tới 3 thí sinh đạt 3 điểm 10 trong 6 môn.
Ngoài Hà Nội, hai thí sinh còn lại lần lượt đến từ Vĩnh Phúc và Ninh Bình.
Cả hai sĩ tử này đều đạt điểm tuyệt đối tổ hợp khoa học xã hội.
Đây là kết quả sau bao nỗ lực, cố gắng của các em.
Dù trong mỗi kỳ thi đều có nước mắt, có những nụ cười hạnh phúc khi nhận điểm.
Nhưng có lẽ em Nguyễn Ngọc Lễ, trường Trung học phổ thông Quốc Oai, Hà Nội.
Đạt điểm số 30 trên 30 tổ hợp A00 và trở thành thủ khoa toàn quốc.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay cũng đang rất vui và hài lòng với số điểm của mình.
Đến bây giờ em vẫn chưa hết cảm giác lâng lâng, vui sướng.
Em cũng không có bí quyết gì đặc biệt.
Em dành thời gian ôn luyện mỗi ngày, nỗ lực cố gắng ôn từng chút một.
Chia sẻ với báo chí, thầy Phạm Ngọc Hưng, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Quốc Oai chia sẻ.
Nhà trường rất vui và phấn khởi khi nhận được tin em Nguyễn Ngọc Lễ đạt điểm số 30 trên 30, tổ hợp A.
Ở kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Không chỉ có thành tích nổi bật trong học tập, Lễ còn là một học trò ngoan ngoãn, vui tính, hòa đồng và rất khiêm tốn.
Đây là một niềm tự hào lớn đối với nhà trường.
Ngọc Lễ trở thành thủ khoa đúng vào dịp kỷ niệm 60 năm ngày thành lập trường Trung học phổ thông Quốc Oai.
Là một điều rất đặc biệt và mang đến niềm vui gấp bội.
Theo thống kê năm nay, cả nước ghi nhận 5 điểm 10 tuyệt đối môn ngữ văn.
Một trong số đó là nữ sinh Đặng Thị Bích Trâm đến từ Thừa Thiên Huế.
Thực tế, điểm tuyệt đối bài thi tự luận là điều không dễ dàng, lại là một môn mang nhiều tính cảm xúc như ngữ văn.
Có thể nói, những sĩ tử đạt điểm 10 môn ngữ văn đã phải cố gắng trau dồi từ ngữ.
Đọc nhiều sách báo để mở rộng khả năng liên hệ, sáng tạo của mình.
Nhiều cư dân mạng hy vọng chúng ta sẽ tiếp tục thấy những điểm 10 sáng chói trong những kỳ thi tiếp theo.
Và phát huy tốt những thành tích đã đạt được.
Như vậy, ôn thi không phải việc dễ dàng, chỉ cần học thuộc là xong.
Các bạn phải có chiến lược riêng, tìm hiểu sâu rộng và rèn luyện tính tư duy tốt mới mong đạt thành tích như mong đợi.
Với những nỗ lực mà các bạn đã cố gắng trong thời gian qua, kết quả này hoàn toàn xứng đáng.
Mong rằng trong thời gian tới.
Các sĩ tử sẽ đậu vào trường mà bản thân yêu thích.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ.
Điểm thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ đánh giá toàn bộ quá trình nỗ lực.
Phấn đấu học tập của các em học sinh trong 12 năm rèn luyện trên ghế nhà trường.
Do vậy, để tập trung cho kỳ thi này.
Nhiều bạn đã dốc toàn lực và cố gắng hết sức mình để đạt được thành tích cao nhất.
Và hy vọng tất cả các bạn thí sinh dù có kết quả thế nào đi chăng nữa.
Hãy cứ tự hào vì đã làm hết sức mình.
Bạn có cảm nhận thế nào về những thành tích?
Mà các thí sinh đạt điểm cao trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2022.
Hãy để lại bình luận và chia sẻ những cảm xúc.
Gửi những lời chúc tốt đẹp của mình dành cho các em trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, bất chấp hàng loạt vụ tai nạn thương tâm.
Hay việc xử lý cương quyết của lực lượng cảnh sát giao thông cùng với các chiến dịch truyền thông mạnh mẽ.
Thì tình trạng người dân điều khiển phương tiện tham gia giao thông sau khi đã sử dụng rượu bia vẫn còn diễn ra.
Vâng ạ, uống rượu bia là quyền của mỗi người.
Thế nhưng khi rượu bia là nguyên nhân trực tiếp gây hại cho chính mình và người khác.
Thì chúng ta cần phải có ứng xử phù hợp.
Bởi những lời bao biện kiểu như là xúc miệng bằng cồn để tránh Covid sẽ chẳng còn ý nghĩa.
Một buổi kiểm tra nồng độ cồn của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên trên tuyến quốc lộ 39.
và cảnh sát giao thông của bản tỉnh hương yên trên đường ba mươi chín
Người tham gia giao thông cũng chấp hành rất là tốt các yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Anh thổi một hơi thật đều nhé.
Phù khi nào tôi bảo anh dừng lại, anh dừng lại.
Cái việc này thì tất nhiên là nó là rất tốt đối với mọi người đi tham gia giao thông trên đường.
Rất tốt đồng chí ạ.
Vì là mình thấy là như thế để mọi người đỡ vi phạm thôi.
An toàn giao thông là chính.
Tuy nhiên nó vẫn còn có một số.
Người tham gia giao thông chưa ý thức được những hành vi nguy hiểm của điều khiển phương tiện, lái xe là trong người có chất cồn, chất ma túy.
Anh ngậm một hơi anh thổi thật đều à? Chưa thổi đâu anh ngậm.
Nữa, nữa, nữa, nữa, nữa.
Anh ơi, từ từ đã nào, cho em mời anh kiểm tra lại nào. Là mới.
Lên lên lên lên lên lên lên, rồi ok anh.
Thông báo với anh nhá, nồng độ cồn đo được trong hơi thở của anh là 1,203 mg.
Trên lít nha nhá. Bản thân mình vừa sử dụng rượu hay bia vậy ạ?
Tôi không sử dụng rượu bia.
Đây là tôi sử dụng để xử lý bây giờ là nó đang có lại cái dịch Covid này ấy, chúng tôi phải súc miệng bằng miệng.
Để đi lại thì bao giờ có bị cồn và chúng tôi bây giờ bắt đầu tôi mới đi làm chứ không phải là tôi đi chơi.
Nếu mà anh nói là anh súc miệng bằng cồn em tôi lấy nước lọc cho anh súc miệng lại bằng nước xong chúng tôi tiến hành đo lại. 10 lần được là nó sạch nhá. Thì chúng tôi sẽ đo lại. Được chưa? Anh cứ xúc nước, xúc bằng nước đi, xúc sạch đi. Sau chúng tôi tiến hành đo lại. Mà anh thổi, Có kết quả đây rồi. anh chưa thổi đâu. Có kết quả luôn rồi. Chưa? Có kết quả. Giờ kết quả của anh là 1,237. Nhiều thế. Tổ công tác chúng tôi tiến hành.
Lập biên bản vi phạm hành chính.
bằng nước đi xúc sạch đi chúng tôi tiến hành đo lại
mới anh thổi
anh chưa thổi đâu
có có kết quả

đối với cả lỗi này của anh sẽ bị tạm giữ phương tiện của anh là bảy ngày
Mức xử phạt của anh là 7 triệu đồng và tước quyền sử dụng xe của anh là trong vòng 23 tháng.
Anh thổi một hơi dài đều.
Thông báo anh kết quả kiểm tra nồng độ cồn của anh là 0,312.
Mg trên một lít khí thở.
Anh vừa sử dụng bia hay là rượu? Vâng, em uống bia.
Anh uống bia.
Uống từ sáng.
uống bia từ sáng
Rất nhiều trường hợp.
Là tìm mọi cách để né tránh chống đối.
Và có lý do hoặc quan hệ.
Rồi là các thứ, nhưng mà chúng tôi cũng là cương quyết làm triệt để, không có vùng cấm.
Có thể thấy.
Cuộc ra quân cao điểm tuyên truyền.
Tổng kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh Hưng Yên rất quyết liệt.
Nhưng tình trạng người dân điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia vẫn diễn ra.
Thiết nghĩ để tình trạng người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông không sử dụng rượu bia.
Thì nhận thức của mỗi cá nhân khi tham gia giao thông là yếu tố quan trọng nhất.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng.
Thì tội phạm trong lĩnh vực tín dụng đen ngày càng hoạt động tinh vi.
Cả trên không gian mạng và trong cuộc sống.
Không khó để có thể bắt gặp những lời mời chào cho vay hấp dẫn, nhanh gọn, không cần thế chấp.
Khiến cho nhiều người sập bẫy để rồi dễ vay, khó trả và lâm vào cảnh nợ nần.
Thậm chí là bị đe dọa về tính mạng.
Mới đây, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Đã phải lên tiếng về tình trạng tín dụng đen đe dọa lãnh đạo doanh nghiệp.
Những người đòi nợ đã lên mạng xã hội bôi nhọ công ty.
Cắt ghép hình ảnh của lãnh đạo công ty và lan truyền như đang truy tìm đối tượng lừa đảo.
Nhìn nhận về thực trạng này như thế nào?
Và những cái bẫy tín dụng đen ẩn mình ra sao?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự tham gia của luật sư Đặng Văn Cường.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội sẽ cùng chúng ta phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
xin cảm ơn luật sư đã dành thời gian cho góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay
Và trước khi bắt đầu cuộc trao đổi cụ thể thì chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự ngắn.
Ngày 21 tháng 7, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự đã phá đường dây cho vai lãi nặng quy mô lớn.
Qua ứng dụng điện thoại di động hoạt động xuyên biên giới vào Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra, có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng.
Với tổng số tiền vay là hơn 1.800 tỷ đồng của nhóm đối tượng tội phạm xuyên quốc gia.
Và phải trả lãi suất tới 2.090% gói vay 7 ngày.
Ngày 25 tháng 7, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho biết.
Dịch vụ vay tiêu dùng nhanh đang có dấu hiệu thịnh hành ở nhiều tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Nhất là trong các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Các tổ chức tín dụng cho vay cá nhân thông qua app với nhiều thông tin quảng cáo hấp dẫn.
Nhiều người lao động nhẹ dạ đã bị rụ rỗ, lôi kéo vay nợ.
Sau đó, khi một số người không trả được tiền.
Thì các đối tượng đã gọi điện và nhắn tin liên tục.
Đe dọa, quấy nhiễu, chửi bới cả lãnh đạo công ty nơi người lao động đang làm việc.
Vâng, thưa luật sư Đặng Văn Cường, đó chỉ là hai vụ việc mới nhất liên quan đến tội phạm tín dụng đen.
Luật sư đánh giá nhìn nhận như thế nào về diễn biến của tội phạm này trong thời gian gần đây ạ?
Vâng, có thể nói rằng là trong những năm gần đây.
Thì tín dụng đen là vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Và nhiều người đã trở thành nạn nhân của cái nạn tín dụng đen này.
Và tín dụng đen là một cái khái niệm mà nó không có trong từ điển.
Nhưng mà nói về tín dụng đen thì ai cũng hình dung ra là một cái hoạt động cho vay lãi nặng.
Và đòi nợ theo kiểu đe dọa uy hiếp tinh thần.
Và rất nhiều người đã trở thành nạn nhân.
Và cơ quan chức năng cũng đã rất quyết liệt.
Trong việc đấu tranh với cái nạn tín dụng đen.
Và thậm chí là các cái chuyên gia, các đại biểu Quốc hội cũng đã lên tiếng trong nghị trường Quốc hội rồi.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là vấn đề này còn rất là nan giải.
Và cần phải có những cái giải pháp cũng như quyết tâm cao hơn nữa.
Thì mới kiểm soát được tình hình cho vay.
Đặc biệt là cho vay ở các công ty tài chính như vậy.
Trong thời gian vừa qua thì bên cạnh những cái phương thức lừa đảo truyền thống.
Thì tội phạm tín dụng đen cũng đã có những sự biến tướng và ẩn mình trên không gian mạng.
Luật sư có thể phân tích cụ thể hơn những cái bẫy tín dụng đen được giăng ra đối với các nạn nhân là gì ạ?
Bản chất tín dụng đen thì xuất phát từ cái quan hệ vay mượn tài sản.
Mà vay mượn tài sản là cái giao dịch dân sự mà pháp luật cho phép.
Tuy nhiên pháp luật có quy định là trong trường hợp là hợp đồng vay tài sản được xác lập.
Theo thỏa thuận các bên thì lãi suất không được vượt quá 20% một năm.
Và nếu trong trường hợp mà lãi suất vượt quá 5 lần mức lãi suất nhà nước quy định.
Và thu lợi bất chính.
Từ 100 triệu đồng trở lên.
Từ 30 triệu đồng trở lên.
Hoặc là đã bị phạt hành chính rồi mà còn vi phạm thì sẽ bị xử lý hình sự.
Chính vì những cái đối tượng cho vay nặng lãi này hiểu biết pháp luật.
Có hiểu biết các quy định đó.
Nhưng các đối tượng này cố tình lách luật.
Bằng cách là.
Thứ nhất là xuất phát từ cái nhu cầu của người vay tiêu dùng rất là lớn.
Mà trong khi đó hệ thống tín dụng hiện nay chưa đáp ứng được.
Cho nên là cái nhu cầu, cái tiềm năng để cho vay lãi suất cao là rất cao.
Chính vì vậy họ đánh vào sự thiếu hiểu biết.
Của người vay.
Đánh vào cái sự khó khăn.
Cái nhu cầu của người vay.
Cho nên họ.
Cái thủ tục vay nhanh gọn dễ dàng.
Còn nếu vay các tổ chức tín dụng hoặc là vay ngân hàng rất là khó.
Thứ hai nữa là.
Không cần điều kiện phải thế chấp gì cả.
Chỉ cần thông tin cá nhân hoặc chứng minh thư là vay được.
Thứ ba nữa là.
Mức lãi suất thậm chí họ đưa ra.
Mức lãi suất không phải là lãi suất cao.
Và có thể chỉ là.
Mức lãi suất.
Mà người vay có thể chấp nhận được.
Và thêm vào đó là các cái khoản họ cắt ra.
Ví dụ lãi phạt, ví dụ tiền bảo hiểm.
Ví dụ như là cái chi phí.
Hồ sơ, vân vân.
Và cuối cùng cộng lại một mức lãi suất cao khủng khiếp.
Và điều đặc biệt hơn là.
Tín dụng đen nó khác với.
Hoạt động tín dụng thông thường.
Ở chỗ là cái hoạt động đòi nợ.
Là đòi nợ trái pháp luật.
Lấy thông tin của người đi vay.
Và sau đó nếu không trả được nợ.
Hoặc là đến thời hạn không trả.
Thì sẽ dùng mọi cái biện pháp tàn nhẫn nhất có thể.
Để ép buộc người vay phải trả nợ.
Vâng, luật sư vừa đề cập đến vấn đề.
Đòi nợ trong hoạt động tín dụng đen.
Như vụ việc mà chúng ta vừa mới đề cập.
Ở ngay phần đầu chương trình liên quan đến.
Hiệp hội Thủy sản VASEP thì.
Các đối tượng đã có hành vi đó là.
Đe dọa gửi đến thông tin đến với lãnh đạo.
Của công ty nơi mà có người lao động.
Bị nợ tín dụng đen như vậy.
Và dùng các cái thủ đoạn để có thể là tìm mọi cách đòi nợ.
Vậy thì ở góc độ pháp lý với những hành vi vi phạm này.
Thì sẽ là vi phạm quy định nào?
Và sẽ có chế tài xử phạt ra sao ạ?
Thưa luật sư.
Hoạt động cho vay tín dụng.
Là một cái quan hệ bản chất là quan hệ dân sự.
Và đầu tiên thì phải tuân thủ.
Các quy định của pháp luật về dân sự.
Trong giao dịch dân sự, hợp đồng dân sự.
Thứ hai nữa là liên quan lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Thì sẽ có những quy định liên quan tài chính ngân hàng.
Và ở đây là.
Cái hoạt động đòi nợ.
Là pháp luật cho phép đòi nợ.
Nhưng mà dịch vụ đòi nợ.
Thì từ khi mà sửa đổi luật đầu tư.
2020 thì.
Đã cấm dịch vụ đòi nợ rồi.
Cho nên là các cái tổ chức mà thực hiện hoạt động dịch vụ đòi nợ.
Thì đó là hành vi bị cấm.
Thứ hai nữa là.
Những cái người mà cho vay.
Những chủ nợ có quyền đòi nợ.
Đấy là quyền dân sự.
Và pháp luật thì quy định ở.
Tại thông tư số 43 năm 2000.
Và hiện nay được sửa đổi.
Bởi cái thông tư số 18 năm 2000.
Thì quy định là.
Trong trường hợp đòi nợ.
Của các tổ chức tín dụng như vậy.
Thì được quyền đòi nợ.
Từ 7 giờ sáng.
Cho đến 19 giờ tối.
Đó là thời gian đòi nợ.
Thứ hai nữa là đòi nợ bằng hình thức là.
Nhắc nợ không quá 5 lần trên một ngày.
Thứ ba nữa là.
Pháp luật nghiêm cấm.
Cái việc là đe dọa.
Uy hiếp tinh thần của người vay tiền.
Và xúc phạm danh dự nhân phẩm người vay tiền.
Hoặc là những người khác để đòi nợ.
Bởi vậy trong trường hợp.
Mà đòi nợ với cái người mà người ta không vay.
Không nghĩa vụ thì đó là vi phạm pháp luật.
Thứ hai nữa là nếu mà nhắc nợ.
Quá 5 lần trong một ngày là vi phạm pháp luật.
Nếu đòi nợ ngoài khoảng thời gian.
Từ 7 giờ tới 21 giờ là vi phạm.
Hoặc là có hành vi đe dọa uy hiếp tinh thần.
Chửi bới xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Và tùy vào tính chất mức độ của hành vi vi phạm.
Tùy thuộc vào hậu quả xảy ra.
Và người vi phạm có thể bị phạt hành chính.
Hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ví dụ với những cái nơi.
Chửi bới, xúc phạm, đe dọa.
Thì nếu mà qua mạng.
Thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông, mạng internet.
thì theo nghị định số mười năm
Có thể phạt từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Còn cái hành vi mà chửi bới xúc phạm nghiêm trọng.
Thì có thể bị xử lý hình sự.
Về tội làm nhục người khác.
Thế còn nếu mà hành vi mà sử dụng.
Mạng máy tính, mạng viễn thông.
Để đe dọa uy hiếp tinh thần.
Hoặc là đến trực tiếp uy hiếp tinh thần.
Thì có thể xử lý hình sự về tội cưỡng đoạt tài sản.
Và ngoài ra thì trong trường hợp mà.
Tập trung đông người gây mất an ninh trật tự.
Thì có thể xử lý về tội gây rối trật tự công cộng.
Và pháp luật Việt Nam có rất nhiều.
Các cái quy định, các cái chế tài.
Hành chính hoặc hình sự để có thể xử lý.
Với cái nạn tín dụng đen.
Chúng tôi vẫn muốn luật sư phân tích cụ thể hơn một chút.
Trong thời gian gần đây thì tội phạm tín dụng đen.
Đã có sự biến tướng và hoạt động.
Khá là mạnh ở trên không gian mạng.
Tuy nhiên là dưới hình thức ẩn mình, do đó là người dân rất khó.
Để có thể là đề phòng và rất dễ bị sập bẫy.
Thì cụ thể là cái thủ đoạn phương thức.
Của tội phạm này trên không gian mạng như thế nào?
Ví dụ như gần đây chúng tôi được biết là.
Có những cái hình thức lừa đảo thông qua các app.
Được cài đặt trên điện thoại di động. Vâng.
Thứ nhất là chúng ta phải nói rằng là.
Cái nạn tín dụng đen nở rộ trong những năm gần đây.
Thì nó xuất phát từ nhiều yếu tố.
Có yếu tố chủ quan, yếu tố khách quan.
Đầu tiên là xác định đấy là do nhu cầu.
Vay tiêu dùng của người dân là rất lớn.
Đặc biệt là người lao động, người công nhân.
Và trong đời sống thì ai cũng có lúc khó khăn.
Và khi khó khăn như vậy để vay vài chục triệu.
Không đơn giản chút nào cả.
Cho nên là cái nhu cầu rất lớn.
Thứ hai nữa là.
Cái sự liên thông trên các cái phương tiện điện tử.
Những cái dịch vụ điện tử.
Nó rất là nhanh.
Cho nên là cái việc mà vay.
Thông qua hình thức là qua app.
Hoặc là qua các cái trang mạng.
Nó rất là dễ dàng, tiện lợi, thủ tục nhanh gọn.
Thứ ba nữa là.
Những người đi vay tiêu dùng như vậy.
Thường là những người.
Lao động ít hiểu biết.
Và họ đang rất khó khăn.
Cho nên là họ không tính được.

và họ đang rất khó khăn

Và thứ hai nữa là.
Nhiều khi những cái đối tượng.
Đã cắt những khoản lãi ra.
Vào những khoản gọi là chi phí bảo hiểm.
Rồi chi phí hồ sơ.
Rồi là lãi phạt.
Cho nên là các đối tượng lé cái lãi suất cao.
Thứ ba nữa là.
Người đi vay thường là khó khăn tức thời.
Cho nên họ nghĩ rằng là.
Trong khoảng thời gian đấy họ có thể trả nợ.
Nhưng mà thường là.
Sẽ rất khó để trả nợ đúng hạn.
Và cái lãi suất lái mẹ đẻ lãi con như vậy.
Và.
Thường người vay sẽ lâm vào tình trạng là.
Khó khăn túng quẫn, phá sản.
Không có khả năng thanh toán.
Và khi đó thì các đối tượng sẽ sử dụng rất là chiêu trò.
Để gây áp lực.
Đối với người đó và những người thân gia đình.
Thậm chí là cơ quan đơn vị làm việc.
Để đòi nợ.
Vâng, rõ ràng là khi rơi vào tình cảnh như vậy thì họ mới biết là.
Họ đã mắc vào bẫy tín dụng đen.
Vậy thì luật sư có lời khuyên như thế nào với các nạn nhân để họ có thể thoát khỏi bẫy này ạ?
Tôi nghĩ rằng là.
Trong cuộc sống thì ai cũng có lúc khó khăn.
Ai cũng có lúc cần vay tiền.
Bởi vậy là khi chúng ta gặp những khó khăn như vậy.
Thì chúng ta trước hết là cũng nhờ sự giúp đỡ.
Của những người thân xung quanh.
Thứ hai nữa là những cái tổ chức đoàn thể.
Có những chính sách hỗ trợ.
Thứ ba nữa là khi chúng ta.
Không có thể tìm được cái nguồn vay ở những người thân.
Những cái tổ chức cơ quan mà đáng tin cậy.
Các tổ chức tín dụng.
Thì chúng ta cần phải.
Tìm hiểu kỹ là chúng ta vay.
Vay của cái tổ chức cá nhân nào.
Và cái hình thức vay đó được thực hiện như thế nào.
Thứ ba nữa là cái.
Lãi suất chúng ta phải tính rất rõ về lãi suất.
Ngoài cái lãi suất đó ra còn khoản chi phí nào khác hay không?
Và đặc biệt là cái.
Tiến độ trả nợ, thời gian trả nợ.
Và một cái nội dung quan trọng.
Là cái thế chấp cái gì?
Tín chấp cái gì?
Và đặc biệt là không bao giờ được.
Để các đối tượng đó.
Sử dụng những cái thông tin hình ảnh.
Của cá nhân.
Để thực hiện cái hành vi là.
Đòi nợ trái pháp luật.
Hoặc là cung cấp tại mật khẩu iCloud.
Hoặc là cung cấp cái thông tin về.
Người thân gia đình.
Hoặc cung cấp thông tin về địa chỉ cơ quan làm việc.
Rồi cung cấp những cái thông tin.
Bí mật cá nhân khác.
Và nếu trong trường hợp mà không trả được nợ.
Thì rõ ràng là đối tượng cho vay đó.
Họ dùng đủ các chiêu trò để gây khó khăn.
Và có những trường hợp đã phải.
Thậm chí là phải quẫn bách.
Đến mức phải tự tử.
Hoặc là phải thực hiện những cái hành vi.
Mà dại dột và khi mà bị dồn vào đường cùng như vậy.
Thưa luật sư.
Để có thể là ngăn ngừa và đẩy lùi.
Tội phạm tín dụng đen trong xã hội.
Thì các lực lượng chức năng đã đưa ra rất là nhiều giải pháp đồng bộ.
Và trong đó thì lực lượng công an với vai trò là chủ công.
Cũng đã mở rất là nhiều đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm này.
Tuy nhiên nó vẫn có những biến tướng rất là tinh vi và phức tạp.
Thế thì theo luật sư, cái giải pháp cần được đưa ra sẽ là gì ạ?
Tôi nghĩ rằng là.
Tín dụng đen trong bối cảnh hiện nay.
Là cái câu chuyện.
Nó là một cái xu thế của cái sự phát triển công nghệ.
Cũng như là nhu cầu của xã hội.
Để đấu tranh với nạn tín dụng đen.
Thì chỉ có chúng ta chỉ có phát hiện, triệt phá, xử lý thôi là chưa đủ.
Mà chúng ta phải thực hiện đồng bộ, đầy đủ các giải pháp phòng ngừa tội phạm.
Phòng ngừa những hành vi vi phạm.
Ở đây thì trước hết thì chúng ta phải hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật.
Để giải quyết vấn đề vay tiêu dùng.
Để giải quyết vấn đề nhu cầu vay tiêu dùng trong xã hội.
Ví dụ như là các cái tổ chức tín dụng.
Sẽ đơn giản hóa các thủ tục cho vay tín chấp, vay tiêu dùng.
Và có những chính sách, những cái gói hỗ trợ đối với tiêu dùng.
Rồi là huy động các cái cơ quan đoàn thể, các tổ chức quản lý công nhân.
Hạn hoặc là trong cái môi trường học đường chẳng hạn.
Thì có những chính sách để hỗ trợ những cái công nhân, những học sinh sinh viên gặp khó khăn.
Hoặc là những người lao động.
Rồi là pháp luật thì có cái quy định là liên quan đến hội họ biêu phường.
Thì đó là những cái hình thức mà dân sự nếu mà chúng ta quản lý tốt, thực hiện tốt, lành mạnh.
Thì sẽ xử lý được.
Vấn đề nữa là cần phải tuyên truyền phổ biến.
Khi mà cơ chế chính sách pháp luật đã hoàn thiện rồi.
Thì cần phải tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để người dân nhận diện được đâu là tín dụng đen, đâu là tín dụng hợp pháp.
Và biết được các cái chiêu trò, phương thức, thủ đoạn các đối tượng này.
Để có những cái phòng ngừa.
Và khi sự việc đã xảy ra rồi.
Thì những người trở thành nạn nhân tín dụng đen.
Thì nên có cái kỹ năng, có phương pháp để bảo vệ mình.
Ví dụ như là lưu lại những chứng cứ về đe dọa uy hiếp.
Ví dụ như là lưu lại chứng cứ về các đối tượng cho vay thông tin.
Để tố cáo với cơ quan chức năng.
Và đặc biệt là trách nhiệm của cơ quan chức năng.
trong việc đấu tranh hỏng dụng tội phạm
Thì cần phải phát hiện kịp thời, xử lý nghiêm minh.
Và phải kiên quyết, quyết liệt.
Thậm chí là chúng ta cần có những cái chương trình.
Những cái kế hoạch cao điểm.
Trấn áp tội phạm để xử lý đối với nạn tín dụng đen trên không gian mạng.
Chúng tôi nghĩ rằng đó là những thông tin rất là hữu ích.
và một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của luật sư đặng văn cường trong chương trình ngày hôm nay
Thưa quý vị khán giả, rõ ràng là với tội phạm tín dụng đen.
Thì bên cạnh những giải pháp đồng bộ.
Cả về mặt pháp luật, cả về cơ chế chính sách an sinh xã hội.
Thì sự hiểu biết của người dân là điều rất quan trọng.
Và để hiểu rõ hơn về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết.